Cay đắng thôi. Mọi người có ai hỏi em về việc là tại sao em lại tự sát? Mọi người không ai dám hỏi bởi vì là sợ em lại.
Một lần nữa. Ôi trời, nghe đến đây anh nghĩ là ước gì câu chuyện của em giải quyết sớm thì.

thì mình biết là sẽ có rất là nhiều những điều trái chiều

Hai cái chết này trước. Sau đó là mình tự trấn an lại mình. Mình nghĩ về con, nghĩ về mẹ. Đau khổ nhất sau này cái người gánh chịu sẽ là con mình. Đâm ra là lúc đấy mình sẽ tự lấy lại bản lĩnh cho mình. Câu chuyện của mình được chia sẻ lên sóng thì mình biết là sẽ có rất là nhiều những người, những điều trái chiều. Có những người sẽ ủng hộ mình, động viên mình, có những người thì sẽ miệt thị và nói mình. Nhưng mà mình cũng can đảm để mình chia sẻ.
Nếu mà ai đã tìm được cái chết như mình và được sống lại hai lần như mình ấy.
Thì phải cảm ơn ông trời rất nhiều.
Để cho mình được biết đến thời điểm hiện tại là cuộc sống nó đáng quý như thế nào.
Mặc dù là đến thời điểm hiện tại là mình cũng có một chút vấn đề về bệnh tật ở trong cơ thể.
Nhưng mà mình cũng không vì đó nữa để mà mình nản chí với cái cuộc sống này.
Đó là những cái giá mình phải trả cho cái việc mình tìm đến cái chết đấy.
Mình nghĩ rằng là không riêng bản thân mình tìm đến cái chết ở những cái thời điểm mà cùng cực của mỗi con người.
Đương nhiên thì cuộc sống của ai cũng có những buồn vui, nỗi buồn.
Rồi cũng có những đến những cái cùng cực như mình.
Nhưng sau rồi mình thoát ra được khỏi cái khó khăn, cái cùng cực đó thì sẽ đến một cái cuộc sống mới.
Mình chỉ muốn với các bạn là trước khi làm một vấn đề gì đó mà nó liên quan đến tính mạng của mình ấy.
Thì hãy suy nghĩ về sau.
Tuổi trẻ mình không nên lãng phí vì một điều gì đó để rồi nay mai mà tất cả đều phải hối hận.
Suy nghĩ tiêu cực thì vẫn thường trực ở những người mà tự nhận rằng mình có cái thể trạng và cái tâm lý yếu đuối.
Tôi cũng thừa nhận điều đó thôi, nhưng mà tôi cũng hy vọng rằng là.
Một là em tiếp tục phải nhớ đến con của em trong mọi quyết định của mình, đúng không?
Thứ hai là đến những người thân của em, bố mẹ của em, anh chị em, những người thương em vô cùng.
Và thứ ba nữa là em còn có rất nhiều điều có thể và đang làm được.
Hiện nay thì em đã kiếm tiền để nuôi con được chưa?
Và đã khá hơn trước rất nhiều đúng không?
Cười lên cái nào, cười lên nào, đúng không?
Thế thì tại sao phải căng thẳng?
Rồi là cuộc sống của bố mẹ mấy chục năm trôi qua cũng có một ít tích lũy.
Rồi mọi người xung quanh em rất là nhiều, bốn anh chị em cơ mà.
Vẫn có thể bao bọc cho em được, vẫn có thể chia sẻ được.
Thậm chí có cả những cái biến cố xảy ra trong đời của mình.
Chẳng sao cả.
Mình sẽ làm việc này việc kia.
Quan trọng là em hãy đừng chỉ nhìn vào cuộc sống của riêng mình đâu.
Hãy nhìn ra xung quanh.
Trong thành phố của em, trong đơn vị của em, trong cộng đồng của em.
Và trên khắp cả đất nước Việt Nam có biết bao nhiêu người có thể cùng chung cảnh ngộ.
Nhưng với họ thì cái chữ sống nó giá trị lắm.
Thôi, tâm sự vậy thôi.
Chắc anh cũng không cần phải đúc kết gì đâu.
Khán giả sẽ đã tự tìm câu trả lời của mình rồi.
Và anh cũng không có bất cứ một cái đánh giá nào tiêu cực về em cả.
Hãy cho những trải nghiệm đã qua là đã qua.
Việc của mình bây giờ là sống làm sao cho đừng sống hoài sống phí.
Và sống cho nó có ý nghĩa.
Và không chỉ sống cho mình.
Đối với em thì phải nhấn mạnh lại là mình sẽ sống cho rất nhiều người khác nữa.
Đang cần đến em.
Bắt tay một cái nhé.
Bắt tay được đúng không?
Ok, cảm ơn em.
Em đi về an toàn nhé. Dạ.
Không được ghé lại mua cái gì.
Xi lanh thuốc nọ thuốc kia nhá.
Cười thế nào?
Ok.
Em.
Nói là không thực cảm thì không đúng cái cảm xúc của tôi lúc này.
Nhưng tôi không phải là người yếu đuối.
Và tôi nghĩ rằng cậu bé cũng có những điểm đáng trách.
Nhưng chắc chắn chúng ta không nói trước mặt cậu ấy đâu.
Và rồi thì cái cậu ấy cần nhất là những người ở xung quanh.
Chúng ta sống với nhau và hệ lụy với nhau.
Liên đới với nhau và cần nhau là ở chỗ này.
Hãy để cho những cái hành vi hồ đồ của mỗi cá nhân không có điều kiện được nảy sinh.
Bởi phủ lên trên đó là tình cảm, là tình yêu của tất cả chúng ta.
Chiếc ghế lại trống và Lê Anh lại xin được mời những khán giả tiếp theo đến với tôi.
Để kể câu chuyện của các bạn mà có ích cho cộng đồng của chúng ta.
Hãy liên hệ với chương trình theo địa chỉ email.
Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt quý vị.
Hẹn gặp lại.